Ngày 15 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xử sơ thẩm vụ gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản, cướp tài sản đối với 17 bị cáo liên quan vụ thuê giang hồ.
Đập phá nhà hàng tại số 10 Nguyễn Công Trứ, quận 1, tp hcm.
Ngoài hai vợ chồng chủ nhà số 10 Nguyễn Công Trứ, quận 1.
Người bỏ 500 triệu đồng thuê giang hồ đập phá nhà hàng.
Năm bị cáo còn lại trong vụ án là những giang hồ cộng cán có lý lịch bất hảo.
Như Võ Thanh Hiếu, tức Hiếu Trị, ngụ quận 1, Nguyễn Trung Hậu tự Ba Lắc.
Võ Thanh Lâm tự Lâm sát thủ ngụ quận 1, Ngô Thiên tức Trúc Nẩu ngụ quận Thủ Đức.
Hồ sơ vụ án thể hiện, ngày 8 tháng 8 năm 2019, hàng chục đối tượng đi xe máy.
Mặc bịt khẩu trang, tay cầm hung khí, bất ngờ xông đến nhà hàng.
Ở số 10 đường Nguyễn Công Trứ, quận 1 gây hấn.
Bên trong ngôi nhà có chị Nguyễn Thị Hà Đông, Nguyễn Văn Thành và vài người nữa.
Các đối tượng dùng hung khí đập vỡ cửa kính, đập phá đồ đạc và tài sản trong nhà hàng.
Nhân viên nhà hàng cũng dùng gậy kiếm chống trả gây nên cảnh tượng hỗn loạn.
Sau đó được quay lại và tung clip lên mạng xã hội.
Công an tp hcm đã điều tra.
Trong số 17 đối tượng bị khởi tố, có vài đối tượng trốn ra nước ngoài.
Theo nội dung sự việc, vợ chồng chủ nhà ở số 10 Nguyễn Công Trứ là Nguyễn Minh Phước.
Và Hán Hoàng Thùy Trang cho chị Đông thuê nhà với giá 110 triệu đồng một tháng.
Sau đó do mâu thuẫn, vợ chồng Trang không cho chị Đông thuê nữa, lấy lại nhà.
Và cho bà Nguyễn Thị Diễm Tê thuê và sửa chữa làm điểm hát karaoke.
Chị Đông cho rằng hợp đồng thuê nhà chưa hết hiệu lực nên quay lại đuổi chị T ra và dọn vào ở tiếp.
Từ đó mâu thuẫn giữa vợ chồng Trang và chị Đông càng lớn.
Vợ chồng Trang đã nhờ Võ Thành Hiếu đòi lại nhà với hợp đồng tiền công 500 triệu đồng.
Hiếu đã liên kết với các đối tượng trong vụ án để bàn bạc lên kế hoạch thực hiện và đã xảy ra vụ việc.